Sáng nay ngày 17 tháng 1 năm 2020, Việt Nam bắt đầu thực hiện cuộc gọi 5G đầu tiên trên mạng của Viettel tại Hà Nội.
Như vậy, Việt Nam đang nằm trong nhóm nước dẫn đầu khi triển khai mạng 5G.
Trước đó, ngày 10 tháng 5 năm 2019, Viettel cùng tập đoàn Ericsson thực hiện kết nối chính thức lần đầu tiên trên mạng di động 5G tại Việt Nam.
Cuộc gọi đầu tiên được ghi nhận có tốc độ kết nối mạng 5G của Viettel với thiết bị đầu cuối đạt từ 1,5 đến 1,7 GB trên giây.
Vượt xa tốc độ giới hạn lý thuyết của mạng 4G LTE, tương đương với tốc độ của cáp quang thương mại.
Theo kế hoạch, Viettel sẽ tiếp tục mở rộng thử nghiệm mạng di động 5G tại thành phố Hồ Chí Minh.